Trước thông tin về việc nhà chức trách hàng không Pakistan phát hiện hơn 250 phi công Pakistan dùng bằng lái máy bay giả mạo.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương rà soát, đánh giá lực lượng phi công người nước ngoài.
Đang làm việc cho các hãng hàng không nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn hàng không.
Hiện đã có hãng hàng không của Việt Nam sử dụng phi công Pakistan và đã cho dừng bay để kiểm tra chứng chỉ, bằng cấp của những phi công này.
Giả soát, tạm dừng nhiệm vụ bay đối với các phi công quốc tịch Pakistan đang làm việc cho các hãng hàng không Việt Nam.
Để kiểm tra tính xác thực của bằng cấp chứng chỉ.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo rà soát, xác minh, xác thực đối với bằng cấp chứng chỉ của tất cả các phi công người nước ngoài.
Đang làm việc cho các hãng hàng không Việt Nam và xử lý đối với các trường hợp có dấu hiệu sử dụng bằng cấp chứng chỉ giả mạo.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam khẩn trương thực hiện và báo cáo kết quả rà soát xử lý.
Về Bộ Giao thông Vận tải.
Trước ngày 31 tháng 7 năm 2020.